Tầm nhìn, định hướng phát triển và các chính sách giải pháp thúc đẩy đổi mới sáng tạo.
Khuyến khích chuyển đổi số, phát triển kinh tế số là những nội dung chính được đề cập thảo luận.
Tại hội thảo Kinh tế số, tác động, cơ hội và khả năng tận dụng của Việt Nam.
Do Đại học Quốc gia Tp Hcm và Tổ tư vấn Kinh tế của Thủ tướng Chính phủ tổ chức vào ngày hôm qua.
Kinh tế số đang hiện diện thay đổi hàng ngày, đem lại cơ hội cho Việt Nam.
Nhưng cũng tạo ra không ít thách thức, rủi ro từ an ninh mạng, các hoạt động kinh tế bất hợp pháp.
Cho đến chuyển dịch lao động và thất nghiệp, phân hóa giàu nghèo và tăng trưởng bền vững.
Đòi hỏi cơ quan chính phủ, cơ sở nghiên cứu và đào tạo, nhà khoa học, doanh nghiệp.
Phải phối hợp chặt chẽ, hợp tác, cùng đổi mới sáng tạo, tìm ra mô hình, giải pháp mới.
Nhằm thúc đẩy chuyển đổi số, phát triển nền kinh tế số một cách hiệu quả.
Tại hội thảo, đại biểu thảo luận nhiều nội dung nền tảng tầm quốc gia.
Như đổi mới thể chế, chính sách, kích hoạt thể chế số, chính sách số, chính phủ số.
Nguồn lực số, xã hội số. Cụ thể như phát triển ngành công nghiệp.
Hạ tầng công nghệ thông tin truyền thông, chuyển đổi số trong từng lĩnh vực, ngành nghề.
Các ý kiến thảo luận sẽ được chọn lọc gửi đến cơ quan của Đảng, Quốc hội, Chính phủ.
Và tổ chức liên quan, đóng góp cho việc xây dựng, ban hành, triển khai các chính sách.
Khuyến khích chuyển đổi số và phát triển kinh tế số ở Việt Nam.